Siết quy định vay ngoại tệ, người Việt có thể chơi casino, thay đổi quy định sở hữu sổ đỏ là những chính sách mới quy định nổi bật có hiệu lực từ tháng 12 năm 2000.
Theo thông tư 102 của Bộ Tài chính, để tham gia chơi tại điểm kinh doanh casino, người Việt Nam phải chứng minh được năng lực tài chính.
Trong đó hồ sơ cần có các chứng từ chứng minh có thu nhập thường xuyên từ 10 triệu đồng một tháng trở lên.
Thông tư này cũng quy định doanh nghiệp kinh doanh casino phải mở sổ theo dõi hoặc cấp thẻ điện tử để kiểm soát tất cả các đối tượng ra vào điểm kinh doanh casino.
Thông tư hướng dẫn nghị định về kinh doanh casino có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12 năm 2017.
Và ngay tại thời điểm này, người Việt đủ các điều kiện theo quy định sẽ được quyền chơi casino.
Bộ Tài nguyên và Môi trường mới đây ban hành thông tư số 33 quy định chi tiết Nghị định số 01 ngày 6 tháng 1 năm 2017 của Chính phủ.
Theo đó, hộ gia đình sử dụng đất.
Thì ghi hộ ông hoặc hộ bà, sau đó ghi họ tên, năm sinh, tên và số của giấy tờ nhân thân của chủ hộ gia đình, địa chỉ thường trú của hộ gia đình.
Trường hợp chủ hộ gia đình không có quyền sử dụng đất chung của hộ gia đình thì ghi người đại diện là thành viên khác của hộ gia đình có chung quyền sử dụng đất của hộ gia đình.
Trường hợp chủ hộ gia đình hay người đại diện khác của hộ gia đình có vợ hoặc chồng cùng có quyền sử dụng đất chung của hộ gia đình thì ghi cả họ tên, năm sinh của người vợ hoặc chồng đó.
Như vậy, thông tư số 33 đã bổ sung thêm đối tượng là những thành viên còn lại trong hộ gia đình có chung quyền sử dụng đất vào sổ đỏ.
Theo thông tư 31 năm 2016 của Ngân hàng Nhà nước, tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài được phép hoạt động ngoại hối.
Xem xét quyết định cho khách hàng là người cư trú vay vốn bằng ngoại tệ để đáp ứng các nhu cầu vốn ngắn hạn ở trong nước.
Qua đó nhằm thực hiện phương án sản xuất kinh doanh hàng hóa xuất khẩu.
Quy định trên sẽ được thực hiện đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Như vậy, nếu ngân hàng nhà nước không gia hạn thì doanh nghiệp xuất khẩu sẽ hết cơ hội được hưởng chính sách vay ưu đãi sau thời gian này.